Do lũ thượng nguồn sông Mekong về kết hợp đợt triều cường đầu tháng 7 âm lịch.
Mực nước khu vực đầu nguồn sông Cửu Long sẽ tiếp tục lên trong những ngày tới.
Lãnh đạo Đài khí tượng Thủy văn tỉnh An Giang cho biết, với vận tốc lũ hiện nay.
Đến ngày 20 tháng 8, mực nước trên sông Tiền tại Tân Châu có khả năng lên mức 3,9 m.
Trên sông Hậu tại Châu Đốc lên mức 3,4 m, chỉ còn cách 0,1 m so với mức báo động 2.
Sau đó mực nước biến đổi chậm.
Đối với khu vực nội đồng Tứ Giác Long Xuyên, mực nước tiếp tục lên nhanh.
Đến ngày 20 tháng 8, mực nước cao nhất trên kênh Vĩnh Tế tại Xuân Tô có khả năng đạt 3,25 m.
Dưới báo động 2 là 0,25 m. Trên kênh Tri Tôn tại Tri Tôn lên mức 1,8 m, dưới báo động 1 là 0,2 m.
Ở vùng hạ lưu sông, mực nước tiếp tục lên.
Đến ngày 15 tháng 8, mực nước cao nhất trên sông Hậu tại Long Xuyên có khả năng lên mức 2,6 m.
vượt 0,1 m so với báo động 3. Trên.
Rạch Ông Trưởng tại chợ mới lên mức 2,9 m, dưới báo động 3 là 0,1 m, sau đó mực nước xuống theo chiều.